hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 cho đến nay là 811 ca. Và cũng trong sáng ngày hôm nay ghi nhận có 43 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh. Vào trưa ngày 23 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp tục gỡ bỏ điểm phong tỏa dịch COVID-19 cuối cùng liên quan đến chuỗi lây nhiễm ở sân bay Tân Sơn.